Chiều qua ngày 14 tháng 8, Bộ Y tế đã điều một đội cơ động gồm 5 chuyên gia về hồi sức.
Truyền nhiễm, xét nghiệm, kiểm soát nhiễm khuẩn của Bệnh viện Bạch Mai.
Đến hỗ trợ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương trong công tác phòng chống dịch COVID-19 và xét nghiệm.
Trước diễn biến tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra tại Hải Dương.
Và theo đề nghị của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương về việc đề nghị hỗ trợ chuyên gia phòng chống dịch.
Tiểu ban điều trị của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, Cục Quản lý khám chữa bệnh.
Đề nghị giám đốc Bệnh viện Bạch Mai cử một đội cơ động phản ứng nhanh chống dịch viêm đường hô hấp cấp do COVID-19.
Hỗ trợ cho Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương với các thành viên như sau.
Năm chuyên gia bao gồm một hồi sức tích cực, một truyền nhiễm, một xét nghiệm, một kiểm soát nhiễm khuẩn.
Và một điều dưỡng hồi sức tích cực.
Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 diễn ra vào ngày 14 tháng 8.
Lãnh đạo Bộ Y tế chỉ đạo cần phối hợp sát sao với Hải Dương để triển khai các biện pháp ứng phó.
Đồng thời, Bộ cũng sẽ hỗ trợ toàn diện tỉnh trong công tác truy vết, tổ chức cách ly.
Lấy mẫu trên diện rộng, tiến hành xét nghiệm thật nhanh để ngăn chặn dịch.